Tác phòng chống dịch. Kính thưa quý vị, từ những thông tin trên, ta có thể thấy hiện nay tình hình dịch bệnh đang diễn ra vô cùng phức tạp.
Với những diễn biến khó lường khi số ca lây nhiễm trong cộng đồng ngày càng tăng cao.
Chính vì vậy, để bảo vệ sức khỏe của bản thân, gia đình và cộng đồng.
Thì mỗi người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức tự giác trong phòng chống dịch bệnh.
Thực hiện đúng, đủ những khuyến cáo của Bộ Y tế.
Và đừng quên cập nhật những tin tức về tình hình dịch bệnh.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.